Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác kiểm tra giám sát Đảng năm 2019.
Và triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư dự và chỉ đạo hội nghị.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đại tướng Lương Cường, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Qua 4 năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, công tác kiểm tra Đảng có nhiều chuyển biến tích cực.
Đặc biệt, công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng đạt nhiều kết quả rất quan trọng.
Toàn ngành đã kiểm tra dấu hiệu vi phạm hơn 13.600 tổ chức, hơn 16.200 cấp ủy viên các cấp.
Và trên 24.700 đảng viên, gần bằng nhiệm kỳ khóa 11.
Cấp ủy và Ủy ban kiểm tra các cấp thi hành kỷ luật 1.111 tổ chức Đảng.
Trên 18.200 cấp ủy viên các cấp và hơn 54.500 đảng viên.
Trong đó, Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật 8 tổ chức Đảng.
Đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương thi hành kỷ luật 126 đảng viên.
Trong đó 92 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương và đánh giá cao kết quả.
Mà ngành kiểm tra của Đảng đã đạt được trong thời gian qua.
Và khẳng định thông qua công tác kiểm tra, giám sát, từng bước siết chặt kỷ cương, kỷ luật trong Đảng.
Qua thực tiễn công tác, đội ngũ cán bộ kiểm tra ngày thêm trưởng thành.
Thể hiện được vai trò, khẳng định được uy tín của ngành kiểm tra trong Đảng và trong xã hội.
Chúng ta đã góp phần xây dựng Đảng ta thêm trong sạch vững mạnh và chúng ta cũng tác động góp phần vào đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, phòng chống tham nhũng và làm cho tình hình ổn định hơn. Ủy ban Kiểm tra Trung ương và Ủy ban Kiểm tra các cấp đã thể hiện bản lĩnh vững vàng, tinh thần chiến đấu cao.
Vượt qua nhiều khó khăn, quyết tâm làm rõ và xử lý những vi phạm của cán bộ đảng viên.
Trong đó có cả các đồng chí giữ cương vị cao của Đảng, Nhà nước.
Tướng lĩnh trong lực lượng vũ trang và cả cán bộ đương chức và về nghỉ hưu.
Qua quá trình xem xét xử lý các vụ việc.
Các cấp ủy và Ủy ban kiểm tra các cấp đã bảo đảm công minh.
Chính xác kịp thời, thấu tình đạt lý cho đến hôm nay.
Về cơ bản các vụ việc được xử lý.
Thì khiếu kiện, khiếu nại về mức kỷ luật chiếm tỷ lệ rất thấp.
Định hướng công tác ngành kiểm tra trong năm 2020.
Đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu ngành kiểm tra tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Tạo sự thống nhất cao về nhận thức và hành động của các cấp ủy, tổ chức Đảng.
Cán bộ, đảng viên đối với công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng.
Tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm tra liêm chính.
Có bản lĩnh vững vàng, có dũng khí đấu tranh với sai phạm tiêu cực.
Nhiệm vụ trọng tâm sắp tới của ngành là làm tốt công tác kiểm tra.
Phục vụ tốt cho việc tổ chức Đại hội Đảng các cấp, tiến tới Đại hội 13 của Đảng.